Bộ Xây dựng vừa có công văn yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương gửi kết quả thực hiện việc kiểm tra.
Rà soát đánh giá an toàn chịu lực nhà ở và công trình công cộng cũ nguy hiểm tại đô thị về Bộ Xây dựng trước ngày 30 tháng 3 năm 2000.
Trước đó vào tháng 12 năm 2016, thực hiện chỉ thị 05 của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Xây dựng đã có công văn yêu cầu các tỉnh, thành phố.
Báo cáo kết quả ra soát, thống kê, đánh giá bước 1 và phân loại, xác định nhà ở và các công trình công cộng có nguy cơ và dấu hiệu nguy hiểm.
không đảm bảo an toàn chịu lực trước ngày mười năm tháng một năm hai nghìn hai mươi
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, Bộ mới nhận được báo cáo từ 35 địa phương, trong đó có một số địa phương chưa triển khai thực hiện.
Hoặc chưa báo cáo cụ thể về số lượng công trình thuộc đối tượng cần đánh giá.
Cả nước hiện có gần 1.700 nhà trung cư cũ đã xuống cấp, hàng trăm công trình nhà ở, bao gồm cả biệt thự đã cũ nát, nguy hiểm.
Việc tổng hợp, thống kê, đánh giá bước 1 và phân loại, xác định các công trình có nguy cơ, dấu hiệu nguy hiểm, không đảm bảo an toàn chịu lực.
Được thực hiện với các nhà trung cư được xây dựng từ trước năm 1994, biệt thự, trụ sở làm việc, công trình công cộng có tuổi thọ trên 60 năm.
Và các công trình khác có dấu hiệu nguy hiểm mất an toàn.